Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay 21 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có chuyến thăm tặng quà thương bệnh binh, Trung tâm điều dưỡng thương binh và người có công thuộc huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thủ tướng đã ân cần thăm hỏi và động viên 60 thương binh, bệnh binh và những người có công đang điều dưỡng tại trung tâm.
Thủ tướng đề nghị các thương bệnh binh tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, truyền thống bộ đội Cụ Hồ, tiếp tục đóng góp công sức, trí tuệ vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã biểu dương những nỗ lực của ngành lao động thương binh và xã hội nói chung, cũng như của Trung tâm Điều dưỡng Thương binh và Người có công Long Đất nói riêng.
Điều đó đã thể hiện truyền thống cũng như đạo lý uống nước nhớ nguồn của Đảng, Nhà nước và dân tộc ta.
Thủ tướng lưu ý, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cùng các địa phương, các ngành, các cấp cần tiếp tục dành mọi nguồn lực làm tốt hơn nữa công tác chăm lo đời sống vật chất cũng như tinh thần của các thương bệnh binh, các đối tượng chính sách, các gia đình có công với cách mạng.
Cũng nhân dịp này, Thủ tướng đã đến thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Võ Thị Ngọ và bác Phạm Văn Đực, thương binh 1/4 tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu.